Cũng liên quan đến cuộc xung đột ở Gaza, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres ngày hôm qua đã kêu gọi ngừng bắn để tạo điều kiện cung cấp hàng viện trợ nhân đạo cho người dân đang bên bờ vực của nạn đói, trong bối cảnh tháng lễ Ramadan của người Hồi giáo đã bắt đầu.
Phát biểu với báo giới sau khi nỗ lực thúc đẩy đàm phán về một thỏa thuận ngừng bắn ở Gaza không mang lại kết quả, ông Guterres bày tỏ lo ngại về tình trạng xung đột vẫn tiếp diễn ở dải Gaza, bất chấp tháng lễ Ramadan.
Nhấn mạnh điều này là không thể chấp nhận được. Người đứng đầu Liên Hợp Quốc kêu gọi Israel và Hamas ngừng bắn trong tháng lễ Ramadan và phóng thích tất cả các con tin bị bắt giữ.
Xung đột Hamas-Israel đã bước sang tháng thứ 6. Attacks in Israel and the catastrophic Israel onslaught in Gaza began. Nhân dịp bắt đầu tháng lễ Ramadan, tôi kêu gọi ngừng bắn và dỡ bỏ tất cả các trở ngại để đảm bảo việc cung cấp viện trợ nhanh chóng trên quy mô lớn cho người dân Gaza. My strongest appeal today is to honor the spirit of Ramadan by silencing the guns and removing all obstacles to Đồng thời, tôi cũng kêu gọi ngay lập tức thả tự do cho các con tin đang bị giam giữ.
Theo Liên Hợp Quốc, nguy cơ nạn đói ngày càng hiện hữu ở Gaza do thiếu viện trợ. Cơ quan cứu trợ của Liên Hợp Quốc dành cho người tị nạn Palestine UNRWA bày tỏ lo ngại về tình cảnh người dân thiếu thốn lương thực thực phẩm trên khắp Gaza, đặc biệt là ở phía Bắc trong tháng lễ Ramadan.
Cơ quan này cho biết viện trợ bằng đường bộ đến phía bắc Gaza bị cản trở do xung đột, đồng thời kêu gọi ngừng bắn, cho phép các tổ chức nhân đạo tiếp cận không hạn chế đối với khu vực để cung cấp viện trợ cho người dân.
Các nước gồm Mỹ, Ai Cập và các tiểu vương quốc.
Ả Rập Thống Nhất UAE đã tiến hành nhiều đợt thả hàng viện trợ nhân đạo xuống khu vực phía bắc Gaza. Tuy nhiên, nhiều tổ chức nhân đạo cho rằng những nỗ lực này là chưa đủ đáp ứng nhu cầu.